cơ quan hàng hà bởi lượng khách vắng vẻ các điều kiện về phòng chống dịch thì chúng

Xe chấp hành nghiêm các quy định về giãn cách và đo thân nhiệt khách khi vào bến, nhưng công việc cũng rất nhàn hạ bởi lượng khách vắng vẻ. Các cái điều kiện về phòng chống dịch thì chúng tôi cũng luôn luôn quan tâm và tuyên truyền nhắc nhở nhà xe đảm bảo các cái bộ tiêu chí an toàn của các cái cơ quan ban ngành. Chúng tôi sẽ kiên quyết và không cho xe hoạt động đối với những cái trường hợp mà không đảm bảo về cái yêu cầu về phòng chống dịch của các cái cơ quan ban ngành, đặc biệt Ủy ban nhân dân thành phố cũng như là Sở Giao thông Vận tải. Còn tại bến xe miền Tây, tính đến 11 giờ 30 phút trưa nay chỉ có 50 xe.
Xuất bến với lượng khoảng 500 người. Tại bến xe, hàng loạt xe khách các tuyến liên tỉnh vẫn nằm.
Im phơi nắng. Trao đổi với phóng viên, lãnh đạo bến xe cho biết do hôm nay mới là ngày đầu tiên.
Được hoạt động trở lại, trong khi nhiều doanh nghiệp vận tải vẫn đang cân nhắc tính toán lại.
Tần suất hoạt động cho phù hợp, nên về phía bến xe đang gấp rút chuẩn bị lên phương án phục vụ cho dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới. Dự báo tình hình, một là cái lượng hành khách trong.
Dịp lễ, hai là cái lượng xe phương tiện hoạt động mà theo cái điều kiện mà hiện nay mới hoạt động 50% đó, thì bến xe sẽ có cái dự báo rồi sẽ lên một kế hoạch. Những cái vấn đề mà nó vượt quá cái quyền hạn của bến xe thì bến xe sẽ báo cáo với Sở Giao thông.
Theo tìm hiểu của phóng viên, mặc dù được phép hoạt động.
Trở lại, nhưng với các quy định của ngành giao thông như hiện nay, hầu hết các doanh nghiệp.
Vận tải hành khách đều không mặn mà với việc hoạt động. Bởi với một chuyến xe giường nằm biệt lập.
Chỗ thuộc loại hiện đại nhất hiện nay như thế này, theo quy định chỉ được phép chở 18 hành khách.
Nếu cứ hoạt động thì doanh nghiệp này cầm chắc thua lỗ. Tuy nhiên, để phục vụ nhu cầu đi lại của.
Người dân, doanh nghiệp vẫn phải cố gắng phục vụ. Đối với một cái chuyến xe khởi hành 18 hành khách thì không đảm bảo được cái doanh thu yêu cầu của công ty. Tuy nhiên thì vì muốn phục vụ cái nhu cầu đi lại của bà con và đồng thời cũng muốn tạo cái công ăn việc làm cho cán bộ nhân viên thì công ty chúng tôi vẫn quyết định là sẽ phục vụ và hoàn thành tốt tất cả những cái chỉ thị.
Sau khi nới lỏng cách ly xã hội, trong khi các ngành nghề kinh doanh khác đều nhanh chóng hoạt động.
Trở lại thì riêng lĩnh vực vận tải hành khách là ảm đạm nhất với những quy định của ngành giao.
Thông như hiện nay, sẽ không còn doanh nghiệp nào dại gì hoạt động khi cầm chắc thua lỗ.